Tại Đắk Lắk, mặc dù niên vụ cà phê 2017-2018 mới chỉ thu hoạch được khoảng 50.
Nhưng diễn biến thời tiết thất thường, nhiều vườn cà phê tại đây đã đồng loạt ra hoa.
Gia đình ông Y Liêm, thôn 6, xã Cư Xuê, huyện Chư Mờ Nga có hơn 1 hectare cà phê đang cho kinh doanh năm thứ hai.
Niên vụ cà phê này do mưa nắng thất thường nên gia đình ông mới chỉ thu hái được 50% diện tích.
Nhiều diện tích cà phê chưa thu hái xong đã bùng hoa khiến ông lo lắng. Bây giờ là năm nay là thấy là mưa nhiều quá, thành bây giờ là bung hoa.
Nguyên nhân của tình trạng trên được xác định do trước đó diễn biến thời tiết tại các vùng trong tỉnh Đắk Lắk xảy ra nắng nóng kéo dài.
Đến khoảng trung tuần tháng 11, khi người dân thu hái cà phê thì xuất hiện mưa rào rải rác.
Tạo môi trường thuận lợi cho cây cà phê đồng loạt ra hoa.
Gia đình tôi có 4 xào cà phê, thời tiết mưa nắng thất thường khiến diện tích cà phê ra hoa không đều.
Nhiều cây cà mầm hoa bị thối, nếu thời tiết vẫn diễn biến thất thường như thế này nữa.
Vườn cà phê của gia đình tôi sẽ bị bung hoa và rụng hết, không có cà phê thu hái niên vụ sau.
Hiện nay mới đầu tháng 12, nhiều diện tích cà phê ở Đắk Lắk đã bung hoa. Cây cà phê ra hoa trong giai đoạn đang.
Thu hoạch gặp thời tiết bất lợi, trồi hoa và quả non sẽ bị rụng, làm hỏng các mắt mầm trên cành.
Khiến đợt ra hoa tiếp theo không đạt, thậm chí cây không thể ra hoa đợt hai.
Thời tiết thất thường như thế này là ảnh hưởng rất lớn niên vụ cà phê năm 2017-18.
Bởi vì hiện bây giờ là trời mưa và về vấn đề thu hái về là không có chỗ để mà phơi.
Cũng như là sấy hiện bây giờ là các cái lò sấy là cũng gây ô nhiễm môi trường nên là cũng.
Không cho phép sấy ở trong khu cộng đồng dân cư.
Do đó ảnh hưởng rất lớn trong vấn đề là thu hái.
Và bên cạnh đó là trời mưa thất thường như thế này lại dẫn đến cà phê ra hoa không đúng thời vụ.
Mà đã không đúng thời vụ thì cái vấn đề nó ảnh hưởng đến niên vụ năm sau là giảm năng suất nhất định trong năm sau.
Tỉnh Đắk Lắc hiện có trên 204 hectare cà phê.
trong đó có gần một trăm chín mươi bốn hectare
94 hectare cà phê kinh doanh cho thu hoạch.
Với sản lượng mỗi năm đạt từ 455 tấn cà phê nhân trở lên.
Ngành nông nghiệp tỉnh Đắk Lắk khuyến cáo người nông dân cần tập trung thu hoạch diện tích cà phê còn lại.
Vệ sinh vườn cây, đặc biệt cần chú trọng bón phân.
Tưới nước theo chu kỳ sinh trưởng của cây cà phê.
Để cây cà phê phát triển đều, giảm thiệt hại về năng suất trong những vụ sau.